tại hai cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn thành phố huế tỉnh thừa thiên huế
Giá 2 triệu đồng, khi đang chuẩn bị giao hàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ cùng tang vật. Hàng chục xe máy cầm cố sai quy định đã được lực lượng chức năng phát hiện tại hai cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế. Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Rô, địa chỉ 47/1 đường Lê Quý Đôn, phường Phú Hội.
Do Cái Viết Khôi sinh năm 1985 làm chủ. Tổ công tác phát hiện 82 xe máy cầm cố sai quy định.
Đặc biệt trong số xe cầm cố sai quy định có một xe liên quan đến tăng vật của một vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Tân Tiến, địa chỉ 202 đường Phan Bội Châu.
Phường Trường An do ông Lê Văn Tiến sinh năm 1978 làm chủ. Tổ công tác phát hiện có 33 xe cầm cố sai quy định.
Hiện công an tp Huế đang xác minh nguồn gốc số xe cầm cố trên.
Để xử lý nghiêm chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Lâm Đồng, lực lượng chức năng vừa phát hiện nhiều hầm vàng trái phép.
Có địa chỉ thì chủ hầm vẫn đang ngang nhiên hoạt động.
Ở khu vực thôn Yên Thành, xã Đạ Đờn, huyện Lâm Hà.
Ngoài việc thất thoát về tài nguyên thì tác động xấu đến môi trường.
Lực lượng đất đã bị lấy đi có thể là nguyên nhân chính dẫn đến sụt lún đất tại đây.
Theo ghi nhận của phóng viên, có ít nhất 3 hầm vàng trái phép của các ông Võ Văn Tuấn.
Nguyễn Văn Long và ông Trần Khắc Hữu đều ở xã Đạ Đờn.
Chưa chấm dứt hoạt động mặc dù đã có quyết định xử lý của chính quyền địa phương.
Những hầm vàng này ẩn trong các vườn cà phê.
Nên rất khó khăn trong việc phát hiện.
Dấu tích đường hầm, đường dây, xe đẩy, điện chiếu sáng, bể nước.
Dụng cụ đào đãi và đất đá cho thấy hoạt động khai thác trái phép vẫn còn mới nguyên.
Điều đáng nói là cách hầm vàng này không xa là đồi Trơ Niên.
Giáp danh với thôn Yên Thành, xã Đạ Đờn.
Liên tục từ tháng 10 năm 2017 đến nay.
Mỗi khi mưa lớn, đồi Trơ Niên lại bị sụt lún và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Thưa quý vị, bãi ngoài đê tả sông Kinh Thầy thuộc thôn Chí Linh 3.
Xã Nhân Huệ, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã có 90 hộ dân đang sinh sống nhiều đời ở đây.
Mấy ngày gần đây, những người dân ở khu vực này đang hoang mang lo lắng.
Vì tình trạng sạt lở đang cuốn đi đất đai sinh sống và canh tác của họ.
Nhiều hộ dân đã phải di rời khẩn cấp và điều đáng buồn là theo phản ánh của người dân.
Thì hiện tượng sạt lở xảy ra liên quan đến nhiều tàu hút cát trái phép gần bờ.
Đang hoạt động rầm rộ tại đây.
Những hình ảnh này được ghi lại chỉ ít ngày sau khi vụ sạt lở nghiêm trọng.
Xảy ra tại thôn Chí Linh 3, xã Nhân Huệ, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Sự cố đã làm sạt lở gần 8.000 m2 đất bãi.
Trong đó có 5.200 m2 đất thuộc sổ đỏ của 6 hộ gia đình.
Cuốn trôi nhiều hoa màu, tài sản của người dân.
Gia đình ông Phan Văn Hiền là hộ gia đình.
Chịu thiệt hại nặng nề nhất từ vụ sạt lở này.
Hơn 50 con gà chuẩn bị xuất chuồng, đàn lợn 13 con.
Và rất nhiều cây ăn quả, cây hoa màu đã bị sạt xuống lòng sông.
Sau vụ sạt lở gần một tuần, ông Hiền và vợ vẫn đang cố gắng tìm kiếm.
Những tài sản của mình còn sót lại trong đống đổ nát đã bị vùi lấp xuống lòng sông Kinh Thầy.
9 giờ 9 rưỡi sáng.
Thì bắt đầu nó sạt.
Chỉ trong vòng độ khoảng 1 tiếng rưỡi.
Thì coi là vào đến đây.
Thế là bắt đầu vào đến sân nhà tôi thì là bà con ở đây.
Người ta mới thấy bắt đầu nó sạt nhanh quá.
Thì người ta mới túm vào, người ta mới chạy hết đồ đạc trong gia đình nhà tôi đấy.
Ví dụ như cái tủ gì lằng nhằng người ta vứt hết cả ra đây.
Đấy, xong người ta hãi quá thì người ta không dám chạy nữa.
Còn cửa rả tôi vẫn nguyên si.
Coi là nó tụt một cái là hết, không còn một cái thứ gì nữa.
Theo khảo sát bước đầu.
Cung sạt lở tại khu vực này dài khoảng 120 m, sâu vào khoảng 50 m.
Và cung sạt thẳng đứng có độ cao 5 đến 6 mét.
Đến thời điểm hiện nay, tại điểm xảy ra sự cố vẫn có nguy cơ diễn biến phức tạp.
Các lực lượng chức năng phải thường trực 24 trên 24.
Canh gác khu vực sạt lở để hướng dẫn và cảnh báo người dân.
Tìm hiểu thông tin về nguyên nhân của vụ sạt lở qua những người dân sinh sống lâu năm ở đây.
Họ cho rằng nguyên nhân là do các tàu hút cát trái phép.
Đã đưa vòi hút vào sát phía bờ sông này.
Cái thuyền cát múc nhiều quá thì nó nở chứ còn có làm sao đâu. Thuyền cát nó hay múc vào thời điểm nào? Ừ, cát nó cứ hay múc thời điểm dạo xưa cái năm mà bao nhiêu năm nay nó cứ múc mãi thế này thì dần dần nó nở, nó hoắm nó nở chứ còn. Thế gần đây thì họ có thường xuyên múc không? Vẫn múc đấy. Chúng tôi khổ lắm rồi. Bây giờ bao năm nay rồi chứ không phải ít ỏi gì. Đấy, các anh đi không về đây thôi. Tôi đã bảo mời các anh ở trong kia, tôi đã bảo vào, tôi bảo các anh về đây nằm với chúng tôi một đêm thôi.
Xem các anh có ngủ được không ạ?
Đấy. Chúng tôi còn đi làm về mệt còn không ngủ được.
Tàu nó mâm mầm, nó cả ba cả bốn cái nó hút.
Thì các anh chịu làm sao được?
Không khác gì cái nối đường quốc lộ bảo cái xe nó chỉ chạy thoáng qua thôi.
Nhưng đây nó lại cả đêm.
Thì các anh bảo làm sao mà chúng tôi chịu.
Cũng theo người dân ở đây, ngay sau khi vụ sạt lở xảy ra.
Thì các tàu hút cát đã không còn xuất hiện.
Trên khu vực sông này nữa.
Những người dân ở đây đã không còn dám sống trong chính ngôi nhà của mình nữa.
Vụ sạt lở đã cuốn theo rất nhiều tài sản hoa màu.
Thậm chí là sạt lở đến sát móng nhà của họ.
Những rặng cây, thậm chí là bụi tre và hoa màu.
Đang ở dưới lòng sông kia.
Nó cho thấy cái sự bất ổn về niềm tin của nhân dân ở đây.
Trước sự quản lý chính quyền trong nạn khai thác cát trái phép.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Luyến sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại thôn Hải Bình, xã Nga Hải, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Thị Thiết sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Thiên, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Trường, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.